Ngay từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 thì nhiều luật cũng như là chính sách mới sẽ có hiệu lực thi hành.
Trong đó có nhiều quy định đáng chú ý như là ép người khác uống rượu bia là vi phạm pháp luật.
Hay là quy định người đồng tính chuyển giới, chưa rõ giới tính được giam giữ riêng.
Luật phòng chống tắc hại của rượu bia gồm 7 chương 36 điều.
Một trong những điểm mới của luật phòng chống tác hại của rượu bia là bổ sung quy định cấm uống rượu bia với người điều khiển xe máy.
Nghĩa là người đã uống rượu bia thì không được điều khiển phương tiện giao thông.
Luật chăn nuôi gồm 8 chương 83 điều.
Luật quy định phải đối xử nhân đạo với vật nuôi, không đánh đập, hành hạ vật nuôi.
Cơ sở giết mổ phải có biện pháp gây ngất vật nuôi trước khi giết mổ, không để vật nuôi chứng kiến đồng loại bị giết mổ.
Luật trồng trọt gồm 7 chương 85 điều.
Theo luật, phân bón là hàng hóa kinh doanh có điều kiện và phải được phân cấp quyết định công nhận phân bón được phép lưu hành tại Việt Nam.
Trừ phân bón hữu cơ được sản xuất để sử dụng không vì mục đích thương mại.
Quyết định này có thời hạn 5 năm và được gia hạn.
Luật thi hành án hình sự 2019 gồm 16 chương, 207 điều.
Luật bổ sung quy định người đồng tính, người chuyển đổi giới tính, người chưa xác định rõ giới tính được giam giữ riêng.
Phạm nhân lao động không quá 8 giờ mỗi ngày và không quá 5 ngày mỗi tuần, được nghỉ chủ nhật, ngày lễ Tết.
Luật đầu tư công gồm 6 chương, 101 điều.
Luật quy định thời gian giải ngân vốn kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
Trước đến hết ngày 31 tháng 1 năm đầu tiên của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn sau.
Trước là đến hết ngày 31 tháng 12.
Đặc biệt, vốn kế hoạch đầu tư công chỉ được bố trí để thanh toán nợ đọng xây dựng cơ bản phát sinh trước năm 2020.